Trong thời gian gần đây, tình trạng đê kè sông Vạc thuộc địa phận xã Thượng Kiệm, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình bị sạt lở kéo dài khiến chính quyền và người dân rất lo lắng.
Chính quyền địa phương ở đây cho biết nếu không xử lý được vấn đề sạt lở này, về lâu về dài sẽ ảnh hưởng gây xói mòn và sạt lở toàn bộ đê.
Sông Vạc là một con sông lớn chảy qua địa bàn huyện Kim Sơn với lượng thuyền bè lớn qua lại.
Khoảng một tháng trở lại đây, đoạn đê hữu sông Vạc thuộc địa phận xóm 4 xã Thượng Kiệm bị sạt lở nghiêm trọng và ngày càng lan rộng.
Mặc dù đoạn đê này đã được kè cách đây hơn chục năm, nhưng do lưu lượng dòng chảy kết hợp với nhiều yếu tố đã biến đoạn đê này trở thành sung yếu. Tất cả các anh em là tập trung xử lý ban đầu thì các anh cũng đã điều khiển là phát toàn bộ cái cỏ ở cái khu này, tức là cái chiều dài là hơn 100 mét là phát cỏ từ mặt đê cho đến dưới mái đê. Và đến hiện nay thì nó đã sạt lở ra là khoảng trên 1 mét.
Qua thống kê đo đạc, đoạn đê bị sạt lở được xác định từ km 20 + 608 đến km 20 + 693, dài 85 m.
Những đoạn kè chân đê bằng bê tông đã bị bong ra khỏi khối kết cấu, tạo nhiều vết nứt và hố sâu.
Nếu đoạn đê này bị vỡ sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sản xuất của hàng trăm hộ dân xóm 3, xóm 4, xã Thượng Kiệm và nhiều khu phố của thị trấn Phát Diệm, huyện Kim Sơn.
Về lâu dài thì nó sẽ ảnh hưởng xói mòn và làm sạt lở toàn bộ cái đoạn đê từ đây trở lên.
Tôi cho là cái chất lượng trong quá trình tổ chức xây dựng thì nó cũng có một phần là nó không đảm bảo chất lượng.
Ubnd huyện Kim Sơn đã giao phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn huyện kiểm tra, giả soát vật tư, phương tiện của huyện để sẵn sàng triển khai ứng cứu.
Xử lý sự cố đê hữu sông Vạc khi có lệnh, triển khai cắm biển cảnh báo, nghiêm cấm tất cả các loại phương tiện xe cơ giới.
Đi qua đoạn đê bị sạt lở nguy hiểm trên tuyến đê và bàn giao cho Ủy ban Nhân dân xã Thượng Kiệm bảo vệ.
Trong thời gian tới, chính quyền các cấp tỉnh Ninh Bình cần triển khai ngay các biện pháp hữu hiệu để kiểm soát, khắc phục được sự cố sạt lở tuyến đê hữu sông Vạc.
Tránh sự cố đáng tiếc xảy ra khi mùa mưa bão đang đến.